Đồng bằng Bắc Bộ. Dự báo trong đêm nay và sáng sớm mai, đới gió đông nam dầu ẩm vẫn tiếp tục khiến mưa dông lặp lại tại khu vực này.
Sang ngày mai, trời ít mưa và có nắng nên nền nhiệt Bắc Bộ tăng nhẹ lên ngưỡng 30 đến 33 độ.
Xuống đến khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi sẽ là nơi chịu ảnh hưởng trực tiếp của dải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp trên Biển Đông.
Nên về đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa, có nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to.
Ban ngày, trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ tại khu vực này sẽ dao động ở mức 30 đến 33 độ.
Khu vực các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận, thời tiết chủ đạo vẫn là tình trạng mưa dông bất chợt trong ngày với mức nhiệt dao động từ 31 đến 34 độ.
Đới gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn nên mưa rông cũng sẽ có xu hướng tăng hơn về diện và lượng tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có nơi sẽ xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Riêng tại các tỉnh ven biển thuộc Nam Bộ như Cà Mau, Kiên Giang, Sóc Trăng, cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Do mưa tăng nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, phổ biến ở mức 28 đến 31 độ ở khu vực Tây Nguyên và 30 đến 33 độ ở khu vực Nam Bộ.
Do hoạt động của giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 14 đến 16 độ Vĩ Bắc, nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông.
Nên ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa sẽ có thời tiết xấu.
Mưa rào và rông mạnh xảy ra kèm theo nguy cơ gió giật mạnh cấp 8.
Vùng biển huyện đảo Trường Sa chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên sẽ cũng có mưa rông và những con sóng cao từ 2 đến 4 mét gây ra tình trạng biển động.
Các tàu thuyền nên lưu ý theo dõi hoạt động của vùng áp thấp này trong những bản tin tiếp theo.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành trên cả nước.